Ngày 23 tháng 8 tại tỉnh Thái Nguyên, Cục Việc làm Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Tạp chí Lao động và Xã hội phối hợp tổ chức hội nghị truyền thông về việc làm với các cơ quan báo chí.
Trong thời gian qua, lĩnh vực việc làm, lao động, bảo hiểm thất nghiệp ở nước ta đã có những chuyển biến tích cực, góp phần vào thành công đó là công tác truyền thông, định hướng của các cơ quan báo chí.
Tuy nhiên, công tác truyền thông về lĩnh vực này vẫn còn một số hạn chế, dẫn đến nhận thức của không ít doanh nghiệp, người lao động, quản lý lao động, bảo hiểm thất nghiệp vẫn chưa đầy đủ.
Người lao động chưa thấy hết được lợi ích lâu dài của chính sách bảo hiểm thất nghiệp, về vai trò của các trung tâm dịch vụ việc làm cũng như các chính sách việc làm cho các đối tượng đặc thù như người cao tuổi, người khuyết tật, người học nghề.
Hội nghị truyền thông việc làm được tổ chức nhằm tăng cường hơn nữa sự phối hợp giữa Cục Việc làm với các cơ quan báo chí truyền thông.
Giữa các nhà hoạch định chính sách, cơ quan quản lý gặp gỡ trao đổi, cập nhật thông tin về lĩnh vực việc làm, quản lý lao động trong nước và nước ngoài, năng suất lao động, việc làm, đánh giá kết quả 10 năm thực hiện chính sách bảo hiểm thất nghiệp và những định hướng cho các cơ quan báo chí để tuyên truyền thực hiện chính sách phù hợp với tình hình hiện nay.